Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, trong ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Quý Mão.
Toàn quốc đã xảy ra 18 vụ tai nạn giao thông, làm chết 10 người và 13 người bị thương.
So với ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, giảm một vụ và tăng 2 người bị thương.
Số người chết không tăng không giảm.
Trong đó đường bộ xảy ra 17 vụ tai nạn giao thông làm chết 10 người và 12 người bị thương.
Đường sắt không xảy ra tai nạn, đường thủy nội địa xảy ra một vụ làm một người bị thương.
Như vậy là sau 4 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão, từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 1.
Tức là ngày 29 đến ngày mùng 2 Tết, toàn quốc đã xảy ra 82 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 48 người và làm bị thương 61 người.
So với cùng kỳ 4 ngày đầu tiên nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Giảm 5 vụ, giảm 3 người chết và tăng 16 người bị thương.